Thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục thí điểm vận hành ứng dụng công nghệ trông giữ xe qua điện thoại di động iParking.
Trên địa bàn từ ngày 1 tháng 10 năm 2015.
Việc trông giữ xe qua điện thoại di động iParking qua 2 năm thí điểm đã khẳng định nhiều ưu điểm.
Người dân thuận tiện trong việc tìm kiếm điểm đỗ xe, minh bạch trong thu chi.
Chống thất thoát ngân sách và từng bước thực hiện việc giảm dần thanh toán bằng tiền mặt.
Góp phần từng bước xây dựng thành phố thông minh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa yêu cầu cơ quan chức năng nghiên cứu đề xuất để triển khai chính thức.
Việc ứng dụng công nghệ này, đồng thời yêu cầu xử lý nghiêm, thu hồi giấy phép trông giữ phương tiện.
Đối với tổ chức cá nhân vi phạm trong trông giữ phương tiện.